Được khởi công từ năm 2015, dự án hồ chứa nước Nậm Cắt ở xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Được đầu tư hàng trăm tỷ đồng và có ý nghĩa lớn đối với sản xuất nông nghiệp và điều hòa lũ của người dân nơi đây.
Tuy nhiên đến nay thì dự án vẫn chậm tiến độ, người dân vùng dự án luôn phải sống trong cảnh tạm bợ.
Tâm trạng bất an do các khu tái định cư chưa hoàn thiện.
An toàn của hàng trăm hộ dân trong mùa mưa bão năm nay vẫn đang ở mức báo động.
Các hạng mục như trần xả lũ, hệ thống dẫn nước của dự án đã làm xong từ lâu.
Nhưng đơn vị thi công chưa thể đắp đập cho người dân chưa di rời khỏi lòng hồ.
Hàng ngày người dân vẫn phải đi qua những cây cầu tạm mất an toàn như thế này để ra vào bản.
Nói chung là đây là ruộng nương vẫn còn trong này vẫn còn nên là đi lại, là nhà cửa chưa chuyển ra kia thì vẫn đi lại. Mưa lũ là trẻ con phải nghỉ học, có được đi học đâu. Mưa lũ là coi như chịu, coi như là không dám đi lại. Nọ là coi như là đây là ngủ lán đi, coi như là 1-2 tiếng là bắt đầu nó chảy qua, coi như là dưới lán ầm ầm thì coi thóc còn để bờ kia là cuối cùng anh em bảo sơ tán mà để xem mực nước thế nào đó. Có 358 hộ dân bị ảnh hưởng khi thực hiện dự án này, trong đó có 115 hộ dân phải di rời tái định cư.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn 70 hộ chưa thể đến nơi ở mới.
Do hai khu tái định cư chưa hoàn thiện, một số lô đất cấp cho người dân không an toàn.
Nên các hộ chưa thể đến làm nhà. Do còn vướng mắc đến một số các cái hộ liên quan đến các cái vị trí giao.
Tái định cư ở các cái vị trí ta luy nó cao nên là các hộ cũng chưa đảm bảo được các cái tiến độ để đảm bảo giải phóng mặt bằng, do các hộ khi mà di dời ra nó sẽ bị ảnh hưởng đến cái cuộc sống. Thì hiện nay đối với lại Ủy ban nhân dân thành phố cũng đang tiếp tục thực hiện công tác thu hồi bổ sung và các cái hạng mục ví dụ như là bạt mái, san nền để đảm bảo cho các hộ khi di dời ra có cuộc sống được ổn định. Theo kế hoạch, đến tháng 10 năm 2020, thành phố Bắc Kạn phải di dời toàn bộ các hộ dân ở lòng hồ.
Để đơn vị thi công tiến hành đắp đập dâng nước.
Nhưng với thực trạng hai khu tái định cư còn ngổn ngang như hiện nay.
Nếu không có giải pháp quyết liệt hơn, nhiều hộ vẫn phải sống trong cảnh mất an toàn mùa mưa lũ.
Và dự án có thể sẽ còn kéo dài sau nhiều lần lỗi hẹn.